Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa thông tin về tình hình thực hiện đề án 06 trong khám chữa bệnh.
Và thực hiện các chính sách liên quan đến bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy tính đến đầu tháng 5 năm 2000.
Toàn quốc có hơn 1.200 cơ sở khám chữa bệnh đã gửi dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe.
Với trên 2,93 triệu dữ liệu được gửi.
Có hơn 1.700 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy chứng sinh với trên 1,2 triệu dữ liệu được gửi.
Và gần 660 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy báo tử với trên 13,4 nghìn dữ liệu được gửi.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp thành công việc cung cấp thông tin sổ bảo hiểm xã hội.
Lên ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Hiện nay cơ quan này đang tiếp tục duy trì việc liên thông dữ liệu khi có đề nghị của người lao động.
Về việc tích hợp thông tin quá trình tham gia bảo hiểm xã hội lên ứng dụng VNEID.
Hiện đã có hơn 17,2 triệu lượt truy vấn thông tin sổ bảo hiểm xã hội thành công.
Để tích hợp lên ứng dụng VNeID.
Trong đó đã có hơn 10,5 triệu lượt sử dụng tài khoản VNeID để đăng nhập ứng dụng VSSID.
Việc triển khai tích hợp tài khoản VNeID với ứng dụng VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã giúp người dân có thêm lựa chọn sử dụng tài khoản khi có nhu cầu khai thác thông tin.
Sử dụng thẻ bảo hiểm y tế, thực hiện các dịch vụ công trực tuyến dành cho cá nhân trên ứng dụng VSSID.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhấn mạnh đây là cơ sở để sẵn sàng cho việc triển khai.
Sử dụng thống nhất tài khoản định danh điện tử trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, theo quy định tại Nghị định số 59 của Chính phủ về định danh và xác thực điện tử.
Cũng theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong 4 tháng đầu năm,
Chi trả chi phí bảo hiểm y tế của cả nước đã tăng gần 5.600 tỷ đồng.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh tăng lên gần 1.000 tỷ đồng.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm 2024, chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tp hcm đã tăng nhanh chóng lên mức 960 tỷ đồng.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Tp hcm cho biết, chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tp hcm đã tăng trong 4 tháng đầu năm 2024 do nhiều nguyên nhân.
Trong đó do số lượng bệnh nhân từ các tỉnh về thành.
Phố Hồ Chí Minh điều trị cũng tăng, tăng giá viện phí, một số cơ sở khám chữa bệnh mở rộng cơ sở vật chất.
Máy móc thiết bị, một số cơ sở khám chữa bệnh còn chỉ định nhiều dịch vụ kỹ thuật, thuốc chưa thực sự cần thiết.
Trước đó, báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhấn mạnh, trong 4 tháng đầu năm 2024.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tăng gần 5.600 tỷ đồng so với năm 2023.
Một số tỉnh, thành phố có sự gia tăng rất lớn là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng.
Cần Thơ, Phú Thọ, Hải Phòng, Đồng Nai, Đắk Lắc, Thái Bình, Bắc Giang, Quảng Ninh.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu lãnh đạo các đơn vị tập trung đánh giá.
Chỉ ra các yếu tố tăng lượt khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, chi phí điều trị nội trú, ngoại trú.
Tỷ lệ chỉ định cấp cứu, xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh.
Từ đầu năm 2024 đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng ghi nhận hơn 900 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 4 ca sốt xuất huyết nặng, tăng gấp 1,5 lần so với số ca mắc cùng kỳ năm 2019.
Trước tình hình số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng, UBND tỉnh đã yêu cầu các sở, ban ngành.
Các huyện, thành phố khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các sở, ban ngành, các huyện, thành phố khẩn trương triển khai.
Các biện pháp phòng chống để chủ động kiểm soát một cách hiệu quả, không để dịch bệnh bùng phát.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Y tế giám sát chặt.
Chẽ, đánh giá tình hình, dự báo diễn biến dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Kịp thời tham mưu, đề xuất các giải pháp, triển khai công tác phòng chống một cách khoa học, hiệu quả, phù hợp.
Tổ chức tốt việc khám bệnh, phân độ, phân tuyến, thu dung, điều trị bệnh nhân.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh ngoài công lập, các tuyến điều trị.
Tuyệt đối tuân thủ hướng dẫn chẩn đoán, điều trị, theo dõi, chuyển tuyến kịp thời, an toàn.
Hạn chế thấp nhất tình trạng bệnh nhân chuyển nặng, tử vong. Đồng thời cần rà soát.
Có kế hoạch bổ sung, đảm bảo đủ giường bệnh, nhân lực, thuốc, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa cho biết vào hồi 2 giờ 23 phút ngày 11 tháng 5.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã kịp thời giải cứu hai người bị mắc kẹt trong vụ cháy xảy ra tại hộ gia đình.
Ở tổ dân phố số 6, phường Ba Hàng, thành phố Phổ Yên.
Ngay khi nhận được tin báo, đơn vị nhanh chóng điều động lực lượng phương tiện tới hiện trường.
Đám cháy rộng khoảng 20 m hai xảy ra tại khu vực cho thuê thuộc tầng 1 của căn nhà 3 tầng.
Ông Nhân và vợ là bà Nguyễn Thị Ảnh bị mắc kẹt ở phía trong.
Phải đi lên tầng 3 để tránh bị ngạt khói và tìm cách thoát ra ngoài.
Khi đến hiện trường, lực lượng chữa cháy và cứu nạn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phương tiện cắt phá cửa cuốn, cửa gỗ phía trong, tổ chức chữa cháy và tiếp cận nạn nhân.
Để nạn nhân tránh bị ngạt khói, các chiến sĩ chữa cháy cứu nạn đã nhường mặt nạ bình dưỡng khí.
Và các phương tiện bảo hộ khác cho nạn nhân và đưa nạn nhân ra bên ngoài an toàn.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định là do chập điện.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người thiệt mạng.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết kết quả điều tra ban đầu xác định.
Nồi hơi và bình nén khí đều đã hết hạn kiểm định.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh vẫn sử dụng dẫn đến vụ nổ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Căn cứ và tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh đã hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi, điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Feng Yong để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động được quy định.